Từ ngày 8 tới ngày 11 tháng 12 năm 2016, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Sẽ thăm chính thức Ấn Độ theo lời mời của Chủ tịch Thượng viện và Chủ tịch Hạ viện Cộng hòa Ấn Độ.
Nhằm tăng cường mối quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Ấn Độ, vào sáng ngày hôm nay.
Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam Ấn Độ phối hợp cùng Đại sứ quán Ấn Độ.
Đã tổ chức lễ khai mạc Liên hoan hữu nghị Việt Nam Ấn Độ.
Đây là sự kiện khởi đầu năm kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Phát biểu tại buổi lễ, ông Kanamia, trưởng đoàn đại biểu Ấn Độ, tin tưởng rằng.
Việc tổ chức thành công liên hoan sẽ giúp hai nước tăng cường hơn nữa hoạt động hữu nghị ở mọi cấp độ.
Kể từ khi hai nước chính thức trở thành đối tác chiến lược vào năm 2007.
Các lĩnh vực hợp tác trụ cột ngày càng đi vào chiều sâu và đạt nhiều kết quả to lớn.
Trên nền tảng mối quan hệ hữu nghị bền chặt đó.
Ngoại giao nhân dân Việt Ấn được đẩy mạnh và có bước phát triển nhanh chóng.
Trở thành cầu nối quan trọng, vững chắc, góp phần xây đắp cho mối quan hệ giữa nhân dân hai nước.
Đây là năm thứ 8, Liên hoan hữu nghị Việt Nam Ấn Độ được tổ chức tại Việt Nam.
Và sẽ kéo dài đến ngày 8 tháng 12.
Trong thời gian diễn ra liên hoan, hai nước sẽ phối hợp tổ chức nhiều hoạt động phong phú và đa dạng.
Như tổ chức hội thảo để ôn lại truyền thống, biểu diễn văn hóa nghệ thuật, tổ chức liên hoan phim, triển lãm nghệ thuật.